Sau khi giảm mạnh trong những tháng đầu năm 2019, xuất khẩu tôm trong tháng 6 đã khởi sắc hơn.
Xuất khẩu tôm từ Việt Nam sang Trung Quốc đã tăng 10%, đạt gần 47 triệu đô la Mỹ.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy hải sản Việt Nam, xuất khẩu tôm trong tháng 7 năm nay dự kiến tăng nhẹ so với tháng 7 năm hai nghìn.
Trong các tháng tiếp theo, lượng tôm xuất khẩu được kỳ vọng sẽ nhích dần lên nhờ tác động từ các hiệp định thương mại, cuộc chiến thương mại Mỹ Trung.
Riêng mặt hàng tôm trong Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU sẽ khả quan hơn bởi thuế nhập khẩu vào thị trường này sẽ giảm mạnh từ năm đầu tiên.
Sau đó giảm dần về trong những năm tiếp theo.
Với những lý do đó, các doanh nghiệp kỳ vọng trong 6 tháng cuối năm, xuất khẩu tôm của Việt Nam sẽ có nhiều bứt phá.